Pháp chung nhằm đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài ở dải Gaza, cũng như thả tất cả các con tin do các nhóm Palestine bắt giữ. Phát biểu tại cuộc họp báo chung, Ngoại trưởng Séjourné cho biết, chính phủ Pháp dự kiến sẽ trình một dự thảo nghị quyết tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm tìm kiếm giải pháp chính trị cho xung đột Gaza.
Ông cho hay rằng dự thảo sẽ gồm tất cả các tiêu chí cho giải pháp hai nhà nước cho xung đột Israel-Palestine.
Tình hình nhân đạo tại Gaza hiện rất bi thảm, 2,5 triệu người ở Gaza thiếu tất cả mọi thứ.
Hơn 1 triệu người đang ở Rafah có nguy cơ bị trục xuất hàng loạt nếu một chiến dịch quân sự trên bộ diễn ra.
Pháp mạnh mẽ và chính thức phản đối bất kỳ hành động quân sự nào chống lại Rafah.
Về phần mình, Ngoại trưởng Shoukry cảnh báo dải Gaza không thể chịu đựng thêm sự tàn phá và đau khổ nhân đạo hơn nữa.
Đồng thời kêu gọi Israel mở tất cả các cửa khẩu trên bộ với dải Gaza để đưa viện trợ nhân đạo vào vùng lãnh thổ Palestine.
Mối nguy hiểm của việc Israel tiến hành một chiến dịch quân sự tại thành phố Rafah của Palestine và những hậu quả thảm khốc do nó gây ra. وتشاركنا مع الجانبين الفرنسي والأردني في التحذير من مغبة الإقدام على تلك العملية.
chúng tôi cùng một phía jordan và pháp
Chúng tôi cùng với phía Jordani và Pháp cảnh báo về hậu quả của việc thực hiện một chiến dịch như vậy trong bối cảnh thành phố quá đông đúc với hơn 1,5 triệu người đang phải di rời.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Jordani nhấn mạnh thảm họa thực sự là cộng đồng quốc tế không có khả năng ngăn chặn thảm họa nhân đạo.
Ngoài ra, Ngoại trưởng ba nước cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải chấm dứt cuộc khủng hoảng nhân đạo mà người dân ở Gaza đang phải đối mặt.
Cuộc họp Ngoại trưởng Ai Cập, Pháp và Jordani diễn ra trong bối cảnh cuộc xung đột kéo dài 6 tháng qua tại dải Gaza vẫn tiếp diễn, bất chấp việc Hội đồng Bảo an đã thông qua một nghị quyết yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza trong tháng lễ Ramadan của Hồi giáo.
Tiềm ẩn những rủi ro nghiêm trọng, đặc biệt trong năm bầu cử. OpenAI cho biết đang hợp tác với các đối tác trong nước và quốc tế để phát triển công cụ một cách an toàn nhất.
Hiện OpenAI đã triển khai một bộ các biện pháp an toàn, bao gồm đánh dấu nguồn gốc của bất kỳ âm thanh nào được Voice Engine tạo ra, cũng như chủ động theo dõi cách thức sử dụng công cụ này.
Sự nổi lên ồ ạt của các ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI đang gây ra lo ngại về nguy cơ giả mạo âm thanh hoặc hình ảnh để lừa đảo, đặc biệt như việc tạo ra các thông tin sai lệch nhằm thao túng các cuộc bầu cử trên thế giới. Thưa quý vị, với diện tích gấp 5 lần thủ đô Paris của Pháp,
Sẽ hoàn thành trong khoảng 5 năm nữa, với tổng chi phí ban đầu là 20 tỷ đô la Mỹ. Thành công của nhà máy năng lượng tái tạo Khavda có ý.
Ý nghĩa quan trọng đối với nỗ lực của Ấn Độ nhằm giảm vấn đề ô nhiễm và đạt được các mục tiêu về khí hậu, đồng thời đáp ứng nhu cầu năng lượng ngày càng tăng của quốc gia đông dân nhất và nền kinh tế lớn đang phát triển với tốc độ tăng trưởng nhanh nhất thế giới. Nằm cách một trong những biên giới nguy hiểm nhất thế giới ngăn giữa Ấn Độ và Pakistan gần 20 km, nhà máy này có diện tích hơn 64.000 km vuông. Đây là một khu vực rộng lớn, không có động vật hoang dã, không có thảm thực vật, không có người sinh sống. Đây là cách tốt nhất để tận dụng không gian này. Việc chuyển hướng năng lượng sạch của công ty Argo diễn ra vào thời điểm Ấn Độ đặt ra một số mục tiêu đầy tham vọng về khí hậu.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã cam kết các nguồn tái tạo như năng lượng mặt trời và năng lượng gió sẽ đáp ứng 50% nhu cầu năng lượng của Ấn Độ vào cuối thập kỷ này.
AGO đặt mục tiêu cung cấp ít nhất 9% trong số đó, với gần 30 gigawatt được tạo ra từ nhà máy Khavda.
Ấn Độ không có lựa chọn nào khác ngoài việc bắt đầu làm mọi việc ở quy mô chưa từng có trước đây.
Nhu cầu năng lượng sẽ bùng nổ trong những năm tới.
Khi xã hội phát triển và hiện đại hóa, dân số đô thị sẽ tăng vọt, dẫn đến sự gia tăng lớn về xây dựng nhà ở, văn phòng, cửa hàng và các tòa nhà.
Nhu cầu điện dự kiến sẽ tăng vọt trong những năm tới do các yếu tố từ mức sống được cải thiện.
Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA cho biết đến năm 2050, tổng nhu cầu điện từ máy điều hòa của Ấn Độ sẽ vượt quá tổng mức tiêu thụ năng lượng ở toàn châu Phi hiện nay.
Ấn Độ không thể dựa vào nhiên liệu hóa thạch cho nhu cầu ngày càng tăng của mình mà không gây ra hậu quả cho những nỗ lực giải quyết khủng hoảng khí hậu.
Nếu bổ sung thêm 800 gigawatt công suất nhiệt điện đốt than, điều này sẽ giết chết tất cả các sáng kiến năng lượng bền vững đang được triển khai trên toàn thế giới.
Ấn Độ đang phải đối mặt với việc phát triển nền kinh tế và ngành năng lượng sạch cùng một lúc.
Công ty không phủ nhận việc loại bỏ hoàn toàn điện khai thác từ nguyên liệu than.
Tôi nghĩ điều rất quan trọng là phải tôn trọng thực tế rằng mỗi quốc gia đều có quyền riêng của mình để đảm bảo rằng người dân trên đất nước của họ được cung cấp đầy đủ năng lượng.
Dữ liệu từ Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA cho thấy Ấn Độ là quốc gia tiêu thụ năng lượng lớn thứ ba thế giới.
Mặc dù mức sử dụng năng lượng và lượng khí thải bình quân đầu người của nước này chưa bằng một nửa mức trung bình thế giới.
Trong 3 thập kỷ tới, nền kinh tế đang phát triển nhanh chóng này sẽ chứng kiến tốc độ tăng trưởng nhu cầu năng lượng lớn nhất toàn cầu.
Các nhà phân tích cho rằng Ấn Độ có thể trở thành nền kinh tế lớn thứ ba thế giới trước cuối thập kỷ này.